Đêm thi thứ hai của cuộc thi trình diễn pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2017 tỏa sáng Ngũ Hành Sơn đã diễn ra vào tối ngày hôm qua với sự tranh tài của hai đội thi là Nhật Bản và Thụy Sĩ.
Bằng sự chuyên nghiệp của mình, tập đoàn Sun Group, đơn vị được thành phố Đà Nẵng ủy nhiệm tổ chức cuộc thi trình diễn pháo hoa quốc tế lần này đã tạo nên sự hoành tráng, mãn nhãn cho người xem.
Tuy nhiên, tưởng như những ấn tượng của đêm thi đầu tiên vào ngày 30 tháng 4 sẽ tiếp tục được phát huy.
Thì ở đêm thi thứ hai này, người dân thành phố và du khách có con nhỏ đều rất bức xúc về việc quy định vé cho trẻ em của ban tổ chức không rõ ràng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Đà Nẵng.
Nô nức, nhộn nhịp là không khí tại cuộc thi trình diễn pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Khi đến đây, từ người dân thành phố Đà Nẵng đến du khách.
Đều nhanh chân để có một chỗ ngồi tốt, thưởng thức những màn pháo hoa đẹp mắt.
Tại đêm thi đầu tiên, ban tổ chức lễ hội pháo hoa Đà Nẵng 2017 DIFF 2017 đã đưa ra quy định trẻ em dưới 1 mét đều được miễn vé vào xem.
Song tại đêm thi thứ hai, ban tổ chức lại có quy định chỉ miễn vé cho trẻ sơ sinh.
Chính vì vậy, với nhiều gia đình đã mua vé và lên lịch đến xem cuộc thi từ trước.
Đã rất bức xúc khi con em mình không được nhân viên bảo vệ kiểm soát vé cho vào.
Vợ chồng anh Trần Thế Anh.
Có con nhỏ mới 8 tháng tuổi là một trong những trường hợp như thế.
Và phải mất một lúc lâu, vợ chồng anh mới vào được khán đài.
Vào đây em hơi bất ngờ khi con em đây, cháu bé.
Chưa ấy thì bé mà người mới được có chưa được 1 tuổi mà bảo vệ người ta ngăn cản không cho vào. Mới có 8 tháng tuổi. Rồi em phải cãi nhau đến 15 phút, em tranh luận với người ta, mà em phải mở điện thoại bỏ ra thì bảo quy định ở trên web ấy, thì bắt đầu với cả vài người nữa. Nó phải mua vé. Lúc đấy rất đông người, phải gần 10 người ấy, xúm vào nói thì bắt đầu bảo vệ mới cho bọn em vào.
Khi mà sự bức xúc của du khách lên đến đỉnh điểm.
Thì cuối cùng ban tổ chức cũng chịu để cho các em nhỏ dưới 1 mét được vào xem.
Còn đối với người dân thành phố Đà Nẵng, tất cả đều phải mất tiền vé cho con em mình.
Dù là cao dưới 1 mét, nếu muốn được vào xem.
Nhiều người dân đã tỏ ra không thoải mái với sự thay đổi này của ban tổ chức.
Gia đình em vào đây là 4 người và em mua 3 vé.
Và sau đây là khi vào cổng thì là các anh nói là không được.
Phải mua thêm một vé nữa cho bé nhỏ là 3 tuổi.
Là một vé đó là với giá tiền là 500 ngàn.
Với một cái vé mà 500 ngàn mà với 3 tuổi thì là hơi quá.
Động viên cho người dân là đi theo gia đình.
Thì mình không nên dưới 5 tuổi, mình không nên là thu tiền vé của cháu nhỏ.
Lễ hội pháo hoa này rất là thú vị cho thiếu nhi.
Nhưng mà trẻ em thì dưới 5 tuổi.
Thì thường thường miễn phí.
Thành phố này miễn phí tại vì trẻ em thường thường rất thích là coi pháo hoa. Lễ hội pháo hoa Đà Nẵng 2017.
DIFF 2017.
Được đổi tên từ cuộc thi trình diễn pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIF.
Sẽ kéo dài 2 tháng với 5 đêm bắn.
Tháng 4, 20 tháng 5, 27 tháng 5, ngày 3 tháng 6 và ngày 24 tháng 6 năm 2017.
Được đánh giá là sự kiện lễ hội lớn nhất châu Á.
Với sự tham gia của 8 đội dự thi.
Đến từ nhiều quốc gia có truyền thống bắn pháo hoa lâu năm.
Được thưởng thức những màn bắn pháo hoa tuyệt đẹp.
Là nhu cầu nguyện vọng không chỉ của du khách mà là cả của người dân Đà Nẵng.
Chính vì vậy, từ những sự cố không đáng có trong đêm thi thứ hai.
Ban tổ chức cần có những quy định rõ ràng trong việc bán vé.
Hoặc khi có sự thay đổi, cần phải thông báo cụ thể đến mọi người.
Để tránh những sự việc tương tự có thể xảy ra.